Bác sĩ Huỳnh Minh Chín, Phó Giám đốc Sở Y tế Bình Dương cho biết, liên quan đến vụ việc hàng chục người ăn bánh mì, bánh bao miễn phí phải nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh đã vào cuộc và bước đầu nhận định đây là sự cố về an toàn thực phẩm.
Sáng ngày 3 tháng 4, Sở Y tế Bình Dương ghi nhận thông tin có 49 người trong đoàn lên sư rồng tại lễ hội Ông Bồn, thành phố Thuận An đã nhập viện.
Ngay sau khi nhận được thông tin, sở đã nhanh chóng chỉ đạo Trung tâm Y tế tp Thuận An khẩn trương tập trung xử lý.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất để điều trị cho người bệnh.
Sở Y tế yêu cầu tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm điều tra vụ việc, xét nghiệm mẫu thức ăn theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Đến thời điểm hiện tại, đã có 6 người được xuất viện, 43 người sức khỏe đã ổn định, sinh hiệu ổn định, tỉnh táo, tiếp xúc tốt.
Các triệu chứng đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy đã giảm đi rất nhiều.
Qua điều tra ban đầu và tình hình thực tế, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bình Dương nhận định đây là một sự cố về an toàn thực phẩm.
Hiện, ngành y tế đã tiếp tục chỉ đạo các đơn vị trực thuộc triển khai mọi biện pháp đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân trên địa bàn.
Trước đó khoảng 4 đến 5 giờ sau khi ăn bánh mì, bánh bao của người dân phát.
Nhiều người trong đoàn múa lân đã có biểu hiện mệt mỏi, đau bụng, buồn nôn, chóng mặt, được đưa đến trung tâm y tế thành phố Thuận An để kiểm tra sức khỏe.
Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế tp Thuận An, có 49 ca nhập viện với triệu chứng ban đầu là ói, đau bụng, tiêu chảy.
Đa số trường hợp này để xuất hiện các triệu chứng như ăn bánh mì, bánh bao phát miễn phí từ 1 đến 2 giờ.
Vấn đề an toàn thực phẩm một lần nữa lại khiến dư luận hết sức lo lắng trong những ngày qua khi xảy ra hàng loạt vụ ngộ độc thực phẩm.
Khiến hàng chục người, thậm chí hàng trăm người là nạn nhân.
Trước đó cũng đã xảy ra vụ việc ngộ độc tập thể khiến 345 người phải nhập viện cấp cứu sau khi ăn cơm gà Trâm Anh Nha Trang.
Theo các bác sĩ, ngộ độc thực phẩm hay còn gọi là ngộ độc thức ăn hoặc trúng thực là tình trạng người bệnh bị trúng độc.
Ngộ độc do ăn phải những loại thức ăn, nước uống bị nhiễm khuẩn, nhiễm độc hoặc các loại thực phẩm bị biến chất, ôi thiêu.
Vượt quá liều lượng cho phép các chất bảo quản, chất phụ da.
Nếu ngộ độc ở mức độ nhẹ, người bệnh sẽ có thể khỏe lại sau vài ngày.
Trong trường hợp nặng hơn sẽ gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe, thậm chí có thể dẫn tới tử vong nếu không điều trị kịp thời.
Chia sẻ về những dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh, Phó trưởng khoa nội tiêu hóa Bệnh viện 198 cho biết.
Ngộ độc thực phẩm hay là ngộ độc thức ăn là cái tình trạng người bệnh bị trúng độc hay là ngộ độc đồ ăn thức uống.
Những thức ăn đồ uống này thì có do nhiễm khuẩn hoặc là cái tình trạng bị biến chất hay là ôi thiu hay là quá sử dụng các cái chất.
Phụ gia hoặc là các cái chất bảo quản mà quá liều lượng cho phép thì sẽ gây ra cái tình trạng ngộ độc thực phẩm.
Các cái dấu hiệu nhận biết thì sau khi mà người bệnh bị ngộ độc thì có thể xuất hiện sau vài giờ hoặc là vài ngày.
Các cái triệu chứng thì các cái dấu hiệu từ nhẹ đến nặng, nhưng thông thường thì có thể là các cái triệu chứng như là đau bụng, nôn, buồn nôn, sốt hay là tiêu chảy.
Và các cái dấu hiệu này thì nó cũng rất dễ nhầm với các cái bệnh lý tiêu hóa khác như là viêm dạ dày hay là viêm ruột thừa.
Cũng theo các bác sĩ, những nguyên nhân gây ra ngộ độc thực phẩm thường bao gồm.
Vi khuẩn Salmonella, vi khuẩn gây bệnh thương hàn, gây ra những triệu chứng như buồn nôn, nhức đầu, choáng váng, sốt và tiêu chảy.
Độc tố tụ cầu có trong sữa, thịt da cầm chưa nấu chín gây ra những ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe như chóng mặt, buồn nôn, đau đầu, mạch đập nhanh, tiêu chảy.
Độc tố botulinum có trong thịt cá bị ôi thiêu, phá hủy hệ thần kinh trung ương và hành tủy gây tử vong.
Độc tố vi nấm aflatoxin trên những loại hạt như lạc, đậu nành, hướng dương, điều, ngô và các loại bột từ những loại hạt này khi bị nấm mốc.
Xà lá gan nhỏ có trong món ăn chế biến từ gỏi cá sống, cá nướng, ốc chưa luộc chín.
Các loại kim loại nặng như arsen, trì, thủy ngân có lẫn trong thực phẩm.
Tồn dư của thuốc bảo vệ thực vật.
Các chất phụ da, chất bảo quản thực phẩm không được cho phép sử dụng hoặc dùng quá liều lượng, quá thời hạn.
Ngộ độc thức ăn hay còn gọi là trúng thực có thể xảy ra sau khoảng vài phút hoặc vài giờ.
Cũng có thể từ 1 đến 2 ngày sau khi hệ tiêu hóa tiêu thụ hết thực phẩm.
Một số trường hợp, người bệnh có thể nghĩ tới ngộ độc thực phẩm khi.
Có những biểu hiện khác thường sau khi ăn uống một loại thực phẩm nào đó.
Những người ăn cùng chung một loại thực phẩm có biểu hiện giống nhau.
Trong khi những người không ăn loại thực phẩm đó thì không có biểu hiện gì.
Gặp phải những triệu chứng ngộ độc thực phẩm đặc trưng như đau bụng dữ dội, nôn mửa, tiêu chảy.
Thực phẩm vừa ăn uống có mùi vị lạ hôi, ôi thiêu, thậm chí có thể chứa run sán.
Bên cạnh đó, tùy theo nguyên nhân gây trúng thực, người bệnh có thể gặp những triệu chứng như sau.
Ngộ độc do vi sinh vật, các loại vi khuẩn, virus hoặc các độc tố vi sinh vật.
Từ một trong những nguyên nhân gây ra ngộ độc thực phẩm.
Trường hợp này, người bệnh sẽ có những biểu hiện như đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy.
Các biểu hiện mất nước như khát nước, khô môi hoặc nhiễm trùng gây sốt, liên tục vã mồ hôi.
Ngộ độc do thực phẩm nhiễm hóa chất.
Người bệnh sẽ có những triệu chứng khá phức tạp, không chỉ ở hệ tiêu hóa.
Mà còn xuất hiện ở những cơ quan khác như đau đầu, chóng mặt, nhịp tim nhanh bất thường, trụy mạch.
Ngộ độc thức ăn do độc tố tự nhiên, các loại thực phẩm vốn sẵn độc tố như sắn, măng, cá nóc, cóc.
Nếu không được chế biến đúng cách, khi ăn vào có thể gây ra những triệu chứng bất thường.
Ngộ độc thức ăn hay còn gọi là ngộ độc thực phẩm nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Có thể dẫn tới những biến chứng nguy hiểm như.
Dối loạn thần kinh, người bệnh sẽ nhìn mờ, nhìn đôi, nói khó, có thể nói ngọng, bị tê liệt cơ.
Gặp tình trạng co giật, đau đầu, chóng mặt.
Dối loạn tim mạch, người bệnh có thể tụt huyết áp, rối loạn nhịp tim, khó thở, đau ngực.
Ảnh hưởng đến hệ tiêu hóa, thêm máu và chất nhầy có lẫn trong phân, đau bụng dữ dội.
Và đau ở những vị trí như đau cổ, đau họng, đau ngực.
Sức đề kháng giảm sút.
Sức đề kháng của những người bị ngộ độc suy giảm nghiêm trọng, đặc biệt là ở trẻ nhỏ dưới 2 tuổi.
Người lớn tuổi hoặc những người đang điều trị phải sử dụng các thuốc gây ức chế miễn dịch.
Đối với các bệnh lý về xương khớp, thuốc dị ứng, ung thư.
Người bị suy dinh dưỡng, mắc phải các bệnh lý dạ dày tá tràng, bệnh gan, rối loạn sắc tố.
Tình trạng này có thể trở nên nghiêm trọng hơn.
Các bác sĩ cũng cho biết thêm, khi nhận thấy bản thân hoặc những người xung quanh.
Có những biểu hiện ngộ độc thực phẩm cũng cần phải bình tĩnh và áp dụng những biện pháp sơ cứu ngay lập tức.
Để giảm thiểu nguy cơ ảnh hưởng.
Gây nôn, đối với những người có triệu chứng nôn mửa ngay sau khi ăn phải thực phẩm nhiễm độc.
Hoặc những người bệnh còn tỉnh táo, chưa có triệu chứng ngộ độc.
Cần lập tức dùng mọi biện pháp kích thích để nôn hết những loại thức ăn ra khỏi dạ dày.
Có thể dùng ngón trỏ đã rửa sạch để ép vào gọc lỡ của bệnh nhân.
Hoặc vào nước muối hả tan nước ấm để kích thích người bệnh nôn càng nhiều càng tốt.
Hạn chế những loại độc tố ngấm vào trong cơ thể người bệnh.
Trong quá trình gây nôn cần phải chú ý. Khi kích thích người bệnh nôn nên để người bệnh nằm nghiêng.
Kê cao phần đầu để chất độc không bị trào ngược vào phổi, hạn chế nguy cơ người bệnh tử vong.
Hoặc sặc do ngạt thở. Đối với trẻ nhỏ, cần phải khéo léo, tránh xây sức cổ họng của trẻ.
Có thể giữ lại mẫu thực phẩm nghi ngờ gây ngộ độc, thậm chí giữ cả mẫu thức ăn, người bệnh vừa nôn.
Để có thể xác định chính xác được nguyên nhân.
Bù nước, người bị ngộ độc thực phẩm có thể nôn và bị tiêu chảy nhiều lần dẫn tới mất nước.
Do đó người bệnh cần để uống nhiều nước và nghỉ ngơi.
Cuối cùng, nhanh chóng đưa người bệnh đi cấp cứu tại cơ sở y tế.
Trong trường hợp người bệnh có những triệu chứng bất thường như co giật, rối loạn ý thức.
Suy hô hấp, không được gây nôn, có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Kể cả khi đã thực hiện các bước sơ cứu ở trên, người bệnh vẫn có nguy cơ gặp nguy hiểm bất cứ lúc nào.
Do đó, cần phải đưa người bệnh đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán chính xác nguyên nhân và có hướng điều trị kịp thời.
Để phòng ngừa ngộ độc thực phẩm cũng như những biến chứng nguy hiểm.
Các bác sĩ khuyến cáo người bệnh cần lựa chọn thực phẩm an toàn.
Bảo quản thực phẩm sạch sẽ đúng cách, giữ vệ sinh trong chế biến thực phẩm và ăn uống hợp vệ sinh, ăn chín uống sôi.
Việc lựa chọn thực phẩm nên chọn những loại thực phẩm an toàn, có nguồn gốc xuất xứ, còn hạn sử dụng, không ôi thiêu, kém chất lượng.
Không chọn những loại thực phẩm nhiễm chất độc hóa học hoặc những loại thực phẩm chứa những độc lạ như nấm lạ, khoai tây mọc mầm, cá nóc.
Về việc bảo quản thực phẩm, bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh ở nhiệt độ phù hợp và trong thời gian cho phép.
Không để thức ăn ra ngoài quá 2 giờ, không quá 1 giờ đồng hồ vào mùa hè hoặc khi thời tiết nắng nóng vì có thể gây hư hỏng ôi thiêu. Chế biến thức ăn.
Khi tiếp xúc với thực phẩm, trong và sau khi chế biến món ăn để ngăn ngừa sự xâm nhập của vi khuẩn qua đường ăn uống.